Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những đóng góp thực chất hiệu quả của Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN và các doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước, góp phần đưa quan hệ Việt Nam và Hoa Kỳ phát triển lên tầm cao mới.
Ngoài các lĩnh vực hợp tác hiện có, Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và các doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Tiếp tục hợp tác trên những lĩnh vực an ninh mạng, kỹ thuật, chuyển giao công nghệ, tư vấn hỗ trợ kỹ thuật, phục vụ cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, phòng cháy chữa cháy, cứu hộ cứu nạn, y tế.
Thay mặt đoàn doanh nghiệp của Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN, ngài Alexander Feldman đánh giá cao bước phát triển trong quan hệ hợp tác giữa hai nước trong thời gian qua.
Chủ tịch Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN mong muốn trong thời gian tới, Chính phủ Việt Nam nói chung, Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Sẽ tiếp tục quan tâm tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư ổn định lâu dài tại Việt Nam.